Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại xã An Xuyên, thành phố Cà Mau.
Theo báo cáo của cơ quan chức năng, chùm ca bệnh được phát hiện tại huyện Thới Bình và thành phố Cà Mau.
Mặc dù những người này ở hai địa điểm khác nhau nhưng cùng có mối quan hệ họ hàng với nhau.
Qua quá trình điều tra xác minh thu thập chứng cứ đã xác định vụ việc làm lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Tại xã An Xuyên, thành phố Cà Mau là hết sức nguy hiểm và nghiêm trọng.
Chính vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau đã tiến hành khởi tố vụ án.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người và tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Tính đến ngày 8 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã phát hiện 12 ca dương tính với covid mười chín.